Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 9, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng đại diện các sở ngành của tỉnh đã tới thăm tặng quà cho các cháu thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Tại các cơ sở bảo trợ xã hội, trung tâm nuôi dạy con nạn nhân chất độc da cam và trẻ em khuyết tật, cơ sở nuôi trẻ mồ côi tại huyện Đức Trọng, huyện Di Linh, huyện Đa Huoai và thành phố Bảo Lộc.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã tặng 819 suất quà trị giá 182 triệu đồng, gồm sữa, bánh trung thu, lồng đèn và 25 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Tại thành phố Đà Lạt, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng đại diện các sở ngành đã tổ chức thăm và tặng 400 phần quà trung thu cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.